Thông tin về tình hình mưa lũ tại Lai Châu.
Thưa quý vị, đêm qua và sáng nay ngày 30 tháng 6, trên địa bàn tỉnh Lai Châu vẫn còn mưa vừa đến mưa to, gây thiệt hại về giao thông.
Trên quốc lộ 4H lại tiếp tục sạt lở ta luy dương gây chia cắt giao thông.
Chính quyền huyện Mường Tè xác nhận vừa tìm thấy thi thể nạn nhân thứ ba trong vụ lũ quét xảy ra vào ngày 24 tháng 6.
Thuộc địa phận bản Nà Lang, xã Bum Nưa, cách nơi xảy ra tai nạn khoảng 30 km.
Nạn nhân tên Lường Văn Kiên, sinh năm 1986, trú tại xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Đây là nạn nhân cuối cùng được tìm thấy sau lũ quét tại xã Pa Vệ Sủ, huyện Mường Tè.
Chính quyền địa phương và các cơ quan liên quan đã làm thủ tục để bàn giao nạn nhân cho gia đình.
Đồng thời thăm hỏi, động viên và hỗ trợ ban đầu theo chính sách để gia đình lo hậu sự.
Trước đó, lực lượng chức năng huyện Mường Tè cũng đã tìm thấy thi thể các nạn nhân Bùi Văn Tâm.
sinh năm 1973 và Nguyễn Văn Thuyên, sinh năm 1981.
Nạn nhân mất tích thứ tư là cháu bé Trìn Mé Út, 2 tuổi, ở bản Pa Treo, xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn.
Cũng đang được chính quyền địa phương phối hợp với lực lượng biên phòng và gia đình nỗ lực tìm kiếm.
Sạt lở trên quốc lộ 4H xảy ra vào lúc khoảng 5 giờ sáng nay.
Hiện tại, vị trí sạt lở vẫn còn mưa, đất đá vẫn tiếp tục rơi rất nguy hiểm.
Nên các phương tiện thực hiện nhiệm vụ bảo đảm giao thông chưa thể tiếp cận được hiện trường.
Giao thông vào huyện Mường Tè hiện nay đã được ngành giao thông vận tải địa phương phân luồng.
Đi theo quốc lộ 12 vào tỉnh lộ 127 để đến huyện.
Năm bản của xã Pa Vệ Sủ vẫn đang bị cô lập.